Sau nhiều lần bị ném đá, phá hoại, tháo rồi cướp barrier, chặn đường hù dọa tài xế không được mua vé.
Lần này trạm BOT Ninh Xuân, thị xã Ninh Hòa, Khánh Hòa tiếp tục bị một số người lạ ném bom xăng vào tối ngày 17 tháng 4.
Vào lúc 20 h 47 phút tối ngày 17 tháng 4, một nhóm đối tượng liên tiếp ném hai quả bom xăng tự chế về phía cabin bán vé.
Tuy nhiên do lực ném không đủ mạnh nên hai quả bom rớt xuống và phát nổ ngay làn đường số 3.
Lực lượng chức năng công an thị xã Ninh Hòa đã xuống hiện trường thu tập hình ảnh và video về vụ việc.